Xin chào quý vị và các bạn, mưa dông ở Bắc Bộ sẽ duy trì đến hết ngày mai với tổng lượng mưa phổ biến là 20 đến 50 mm.
Khu vực đồng bằng và ven biển cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 50 đến 100 mm, có nơi là trên 100 mm.
Nhiệt độ cao nhất ở trên khu vực là 30 ba mươi ba độ, có nơi thấp hơn.
Trung Bộ vẫn là tâm điểm của đợt mưa này.
Trong các ngày 24, 25 tháng 9, tại khu vực từ Thanh Hóa cho đến Quảng Trị có mưa xối xả với lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Gây nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Quảng Ngãi có mưa với cường độ ít hơn.
Còn tại khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, mưa tập trung vào buổi chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực là 29 ba mươi hai độ.
Cao hơn. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, tập trung về chiều và tối.
Nhiệt độ trưa chiều ở Tây Nguyên sẽ giao động là 27 đến 30 độ, còn tại Nam Bộ là 29 đến 32 độ.
Thưa quý vị, hiện nay ở ngoài khơi Philippines đã hình thành một cơn bão có tên quốc tế là Noru.
Đây là cơn bão mạnh và di chuyển nhanh.
Dự báo từ đêm 25 tháng 9, bão Noru sẽ đi vào Biển Đông.
Các tỉnh từ Quảng Ninh đến Bình Thuận cần quản lý chặt các phương tiện.
Ra khơi, đặc biệt khẩn trương kêu gọi, hướng dẫn tàu thuyền nhanh chóng thoát ra.
Khỏi vùng nguy hiểm.
Dự báo bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền các tỉnh từ Nghệ An cho tới Bình Định.
Vào ngày 27 tháng 9 và gây ra mưa lớn.
Trong vòng 24 giờ tới, vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có mưa rông, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 7.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 7.
Trên các vùng biển này sẽ đều có mưa rông.
Nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều là từ 25 cho đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to và rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.